Hiện nay số ca F0 tại Hà Nội tăng cao, đa số là các trường hợp nhẹ, bệnh nhân F0 truyền tay nhau cách xông thảo dược giúp bệnh nhanh khỏi. Điều này có đúng hay không?
Thực tế cho thấy nhiều gia đình có người mắc COVID-19 đã thực hiện phương pháp xông hơi, dùng nồi to cho thật nhiều loại thảo dược khác nhau vào nồi.
Rồi mang cả bếp từ vào phòng đun nồi lá để xông. Trong phòng lúc nào cũng nghi ngút khói.
Tuy nhiên, theo khuyến cáo của Bộ Y tế, của các bác sĩ y học cổ truyền thì người dân cần biết cách xông hơi và không phải trường hợp nào cũng có thể áp dụng biện pháp này.
Ai nên xông, xông như thế nào, xông khi nào là những câu hỏi mà nhiều người đã đặt ra.
Xông hơi là một biện pháp sử dụng nhiệt kết hợp với dược liệu, thúc đẩy tăng tiết mồ hôi qua các lỗ chân lông, có tác dụng đẩy các nguyên nhân gây bệnh ra khỏi cơ thể.
Làm hạ thân nhiệt, hạ sốt, giảm đau là liệu pháp mang trong phương pháp hãn của y học cổ truyền.
Tuy nhiên, không phải lúc nào cũng có thể áp dụng phương pháp này. Mùa đông khí hậu lạnh có thể áp dụng xông hơi.
Ngược lại, mùa hè khí hậu nóng không thích hợp với việc xông hơi. Mùa hè thời tiết nóng bức, mồ hôi ra nhiều.
Nếu xông hơi sẽ càng làm cho cơ thể ra nhiều mồ hôi hơn, dẫn đến mất nước, thậm chí gây rối loạn điện giải rất nguy hiểm cho sức khỏe.
Theo Đông y, xông hơi là biện pháp chữa bệnh được áp dụng trong trường hợp ngoại cảm phong hàn.
Người bệnh bị nhiễm tà khí độc, tà khí còn đang ở ngoài da, khi dùng hơi nóng và nhiệt làm vã mồ hôi, đuổi tà khí độc ra khỏi cơ thể theo đường mồ hôi.
Còn bệnh COVID-19 là ôn bệnh, cơ chế gây bệnh hoàn toàn khác với cơ chế gây bệnh do ngoại cảm phong hàn.
Bệnh COVID-19 do SARS-CoV-2 gây ra, virus qua niêm mạc đường hô hấp vào cơ thể nên không thể dùng phương pháp hãn, xông để diệt virus được.
Bệnh nhân COVID-19 thường có sốt. Theo lý luận của y học cổ truyền, những trường hợp sốt không ra mồ hôi.
Thì tuyệt đối không được xông, sẽ làm bệnh nặng lên, trường hợp sốt có mồ hôi thì có thể xông được.
Nhưng bản thân bệnh nhân rất khó xác định được mình sốt có ra mồ hôi hay không, nên việc áp dụng liệu pháp xông hơi phải hết sức thận trọng.
Tốt nhất, bệnh nhân COVID-19 nên tránh sông hơi toàn thân, xông trực tiếp vào người.
Còn sau khi khỏi bệnh âm tính với SARS-CoV-2, người bệnh lại nên rất xông, lúc này xông đem lại nhiều lợi ích cho sức khỏe.
Người bệnh nhanh phục hồi, tà khí độc được đẩy ra nhờ xông.
Những người khỏe mạnh, người nhà bệnh nhân COVID-19 rất nên xông hơi toàn thân, xông phòng, xông mũi họng để hạn chế và ngăn ngừa sự phát triển của SARS-CoV-2.
Đồng thời sát khuẩn vùng mũi họng, phòng ngừa nhiều bệnh lý do virus gây ra, không chỉ SARS-CoV-2.
Bệnh nhân COVID-19, người khỏe mạnh có thể xông phòng, xông mũi họng bằng các loại thảo dược theo khuyến cáo của Bộ Y tế như sau.
Xông phòng ở nơi làm việc, dùng các loại thuốc, tinh dầu có tác dụng phương hướng hoa thấp.
Phương pháp 1, nguyên liệu: hoắc hương, sả, chanh, bạc hà, húng quế, gừng, tỏi, lá bưởi, kinh giới, tía tô, tràm gió.
Liều dùng, cách dùng. Có thể dùng một loại dược liệu hoặc phối hợp nhiều loại dược liệu, mỗi loại 200 g đến 400 g, tùy theo diện tích phòng.
Cho dược liệu vào nồi, đổ nước ngập dược liệu, đậy nắp nồi, đun sôi lăn tăn, mở nắp để hơi nước bão hòa tinh dầu khuếch tán ra không gian phòng.
Tiếp tục đun sôi nhỏ thêm 30 phút.
Đóng cửa phòng khoảng 20 phút, ngày làm hai lần, sáng và chiều.
Phương pháp 2, nguyên liệu sử dụng tinh dầu hoắc hương, sả, chanh, bạc hà, hương nhu, bưởi, tràm, quế được cơ quan có thẩm quyền cấp phép lưu hành.
Liều dùng, cách dùng, tùy theo diện tích phòng từ 10 đến 40 m2, lấy lượng tinh dầu phù hợp từ 2 đến 4 ml, hòa tan tinh dầu trong ethanol 70.
Lắc đều, cho vào bình xịt phun sương, xịt quanh phòng, đóng cửa phòng khoảng 20 phút.
Ngày xịt 2 đến 3 lần.
Lưu ý, không được xông trực tiếp vào người, không xông tinh dầu trong phòng ngủ có trẻ em dưới 30 tháng tuổi.
Trẻ em có tiền sử co giật do sốt cao, động kinh, người có dị ứng với tinh dầu.
Ngoài ra, có thể đốt bồ kết, khói bồ kết cũng có tác dụng diệt vi khuẩn, virus trong không khí.
Cách làm: cho vài quả bồ kết vào một bát sứ, đốt lên cho hơi bồ kết tỏa ra khắp phòng.
Xua đuổi vi khuẩn, virus, làm sạch không khí trong phòng.
Chú ý cần thông gió hàng ngày để tránh không khí bẩn, ô nhiễm, chứa nhiều vi khuẩn.
Virus tụ đọng ở trong phòng, nơi làm việc.
Sát khuẩn vệ sinh tại chỗ vùng mũi họng.
Sử dụng dung dịch có nguồn gốc từ dược liệu có tác dụng tuyến phê lợi họng.
Thuốc cổ truyền để xúc họng, xịt mũi họng, xông mũi họng nhằm làm sạch đường hô hấp trên.
Giáo sư tiến sĩ Trương Việt Bình, nguyên giám đốc Học viện Y Dược Cổ truyền Việt Nam.
Khuyến cáo người dân cách xông tỏi và chữa COVID-19 như sau.
Lấy một củ tỏi lột sạch vỏ đâm nhuyễn, chỉ đập nát, đâm giã nhuyễn, không dùng cách khác như băm hoặc xay.
Sau đó để yên 5 phút cho chất allicin được tạo ra đầy đủ trong tỏi.
Dùng 1 lít nước sôi đổ vào và xông, gọi là xông tỏi.
Ta chỉ xông mặt, có thể đâm tỏi trong tô để tiện xông luôn, hoặc cho vào nồi cơm điện.
Một củ tỏi to thì dùng 1 lít nước sôi.
Nếu đông người có thể dùng 2 đến 3 củ tỏi, gừng sống, sả cho vào đun.
Chùm khăn mặt sông mũi, họng hầu.
Xong 10 đến 15 phút, xong lau khô mặt, tránh ra gió, hít thật mạnh bằng mũi và miệng cho hỗn hợp hơi nước vào allicin vào phổi.
Chất allicin này có tác dụng diệt virus rất mạnh, làm tan các cục đông máu.
Phổi sẽ thông thoáng và thở tốt, không cần các biện pháp trợ thở.
Nếu các bệnh nhân đã nhiễm bệnh thì một ngày xông 3 lần, sau bữa ăn, nhẹ thì 3 ngày, nặng thì 5 ngày.
Phương pháp này đặc biệt giúp những người bệnh có bệnh nền nặng vẫn thoát được dịch bệnh.
Các dịch chất của tỏi khi được hấp thu sẽ ức chế và diệt tiêu virus.
Ngoài ra còn kích thích hệ miễn dịch của cơ thể sản xuất tế bào T của miễn dịch.
Nếu để phòng lây nhiễm thì chỉ xông một lần vào buổi chiều.
Đây cũng là phương pháp dùng để trị cảm cúm và các bệnh viêm nhiễm đường hô hấp.
Thời gian gần đây, các bà nội trợ thường dì tay nhau chia sẻ về khó khăn khi phải mua củ sả.
Bởi củ sả trở thành mặt hàng được nhiều người dân tìm mua và tích trữ.
Loại cây vốn có giá rẻ, dễ mua này bỗng trở nên đắt đỏ và khó mua.
Tại sao lại như vậy?
Câu trả lời là do củ sả được mọi người truyền tai nhau là có thể phòng ngừa và giúp giảm các triệu chứng khi nhiễm covid mười.
Cùng với củ sả, các mặt hàng khác như tía tô và gừng cũng đều có thể cháy hàng, tăng giá cao so với giá trị thực tế.
Những ngày qua, khi số ca nhiễm covid mười chín gia tăng.
Số f điều trị tại nhà khá.
Đông khiến nhiều người lo lắng.
Ngoài việc chuẩn bị các loại thuốc dự phòng cho điều trị.
Mọi người còn tìm mua các loại gừng, sả, tía tô để pha trà uống, xông và cất để dành.
Bình thường giá 1 kg sả là khoảng 15 đồng.
Nay có giá giao động từ 30 đến 40 ngàn một kg.
Để tìm mua sả cũng không dễ dàng gì.
Vì nhiều người đi chợ sớm đã mua gần hết, người một cân, người vài cân.
Chị NTV cho biết chị không có ý định mua xả.
Nhưng thấy mọi người xung quanh mua nhiều quá.
Nên chị cũng mua 1 kg về để phòng khi cần đến.
Đây chính là tâm lý chung khá phổ biến của không ít người.
Lo lắng thì mua, chứ để làm gì và làm thế nào cho đúng.
Củ sả có tác dụng gì hay không thì không phải ai cũng nắm rõ.
Thực tế, gừng, sả là các loại gia vị được sử dụng trong chế biến món ăn.
và có nhiều tác dụng phòng bệnh.
Tuy nhiên, phải được dùng đúng bệnh, đúng người, đúng lúc mới phát huy tác dụng.
Theo Đông y, trong y học cổ truyền và kinh nghiệm dân gian.
Cây sả được dùng với tên thuốc là hương mao hay hương thảo.
Sả có vị cay the, thơm, tính ấm, có tác dụng ra mồ hôi.
Giúp chống viêm, tiêu đờm, sát khuẩn, khử mùi hôi.
Trị ăn kém, chậm tiêu, viêm đường tiết niệu, tiểu rắt, tiểu buốt.
Viêm khí phế quản, viêm họng, ho có đờm.
Trong củ sả có chứa nhiều loại vitamin và các khoáng chất cần thiết tốt cho sức khỏe như.
Magie, phốt pho, mangan, đồng, kẽm và sắt.
Ngoài ra, cây sả chủ yếu chứa tinh dầu citral, citronellol và geraniol cùng tinh dầu.
Tinh dầu xả được dùng làm thuốc trợ tiêu hóa, đuổi muỗi, làm nước hoa, xà phòng thơm.
Với những đặc điểm dược tính trên, củ sả có thể thích hợp với nhiều người nhiễm covid mười chín.
Khi có các triệu chứng như sốt, ớn lạnh, ho, không da hoặc da ít mồ hôi, đầy bụng, nôn ói hoặc nhức mỏi.
Lương y Lương Minh Phúc, nguyên Phó Chủ tịch Hội Đông y thành phố Vũng Tàu cho biết.
Mặc dù cây sả có nhiều công dụng hữu ích nhưng không phải ai cũng dùng được.
Nhất là có một số trường hợp không nên hoặc hạn chế dùng như.
Người có thể trạng gầy gò, nóng nhiệt, âm hư, ra nhiều mồ hôi, giai đoạn sốt cao, miệng khô khát.
Hoặc giai đoạn hết sốt, người nóng bứt rứt, khó ngủ, ho khan, mất khứu giác, da khô sần.
Các trường hợp này nên kiêng dùng xả hoặc chỉ dùng với số lượng rất ít khi thật sự cần thiết.
Tiến sĩ Nguyễn Đức Quang cho biết, sả có thể dùng để nấu nước xông cảm cúm, sốt, nhức đầu.
Với liều lượng lá sả, lá tre, cúc tần, lá bưởi, hương nhu mỗi loại 50 g.
Bên cạnh đó, có thể sử dụng làm nước gội đầu với công thức lá sả 50 g, mần trầu 50 g, bồ kết 5 quả.
Nấu nước gội đầu, làm trơn tóc, sạch gầu, phòng tránh bệnh về tóc và da đầu.
Sả còn được dùng để trị tiêu chảy.
Rễ sả, củ gấu, vỏ rụt, vỏ quýt, hậu phác mỗi vị 6 đến 12 gram, sắc uống trong ngày.
Chữa đầy bụng, đau bụng bằng cách sử dụng tinh dầu sả 3 đến 6 giọt nhỏ vào cốc nước rồi uống.
Thầy thuốc ưu tú dược sĩ chuyên khoa 2 Đỗ Huy Bích thông tin.
Nõn sả thường được người dân vùng cao dùng để muối dưa ăn để phòng khí lạnh, sốt rét ngã nước.
Về chữa bệnh, trong y học cổ truyền và kinh nghiệm dân gian.
Sả được dùng với tên thuốc là hương mao hay hương thảo.
Dược liệu có vị the, cay, mùi thơm, tính ấm, có tác dụng làm ra mồ hôi, sát khuẩn, chống viêm, hạ khí, thông tiểu và tiêu đờm.
Thuốc sông giải cảm, lá sả, lá bưởi, lá chanh, cúc tần, hương nhu hoặc lá bạch đàn.
Có thể thêm tía tô, bạc hà hay kinh giới, mỗi thứ 50 g, cho vào nồi, đậy kín đun sôi trong 5 cho đến 10 phút.
Lấy ra, mở vung chùm chăn xông hơi cho ra mồ hôi.
Lau khô rồi uống một bát nước thuốc, đắp chăn nằm nghỉ.
Chữa tiêu chảy. Rễ sả 10 g, củ gấu, vỏ rụt, mỗi vị 8 g, vỏ quýt, hậu phác, mỗi vị 6 g, sắc uống.
Hoặc rễ sả 10 g, búp ổi 8 g, củ riêng già 8 g, thái nhỏ sao qua sắc đặc uống.
Chữa ho, rễ sả, trần bì, sinh khương, tô tử, mỗi vị 250 g, bốn vị này giã nát, ngâm rượu 40 độ vừa đủ để được 200 ml.
Bách bộ bỏ lõi, thái nhỏ sao khô 500 g, mạch môn bỏ lõi 300 g, tăng bạch bì tẩm mật, sao vàng 200 g. Ba vị này sắc và cô đặc lại thành 300 g cao lỏng.
Trộn lẫn cao lỏng và rượu thuốc, ngày uống 2 đến 3 lần, mỗi lần 10 ml.
Tinh dầu chiết được từ lá và rễ sả được dùng uống, mỗi lần 3 đến 6 giọt pha trong sữa và nước thành nhũ tương, có tác dụng thông trung tiện, chống nôn, giảm đau, chữa đầy bụng, đau bụng, nôn mửa, tiêu chảy.
Dùng ngoài, tinh dầu sả phối hợp với nhiều loại tinh dầu khác để xoa bóp làm giảm đau xương, đau mình, nhức mỏi. Bôi trên da hoặc phun trong nhà, dầu sả là thuốc diệt muỗi, dĩn, bọ chét.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Huỳnh Tấn Vũ, bài thuốc truyền tay nhau nhiều nhất khẳng định có hiệu quả phòng cúm 100% là 5 cây sả, một nhánh gừng, 3 trái chanh bỏ đông đá, 2 đến 3 lá dứa cho vào nồi nấu để nguội, pha với mật ong uống nhiều lần trong ngày.
Theo đó, người ta còn khẳng định bài thuốc này là sự kết hợp giữa giá trị các vị thuốc, sát khuẩn, mật ong, chống oxy hóa, giữ ấm cơ thể, gừng, thanh lọc cơ thể, chống nhiễm trùng, sả và tăng cường sức đề kháng với vitamin C, chanh.
Nhiều người đã thực hiện theo bài thuốc này, trong đó không ít người uống thuốc thay nước lọc.
Trên thực tế, bài thuốc này người xưa đã dùng nhưng chỉ có công dụng cải thiện sức khỏe khi bị cảm lạnh, cảm mạo.
Còn đối với dịch COVID-19 là do virus gây ra với nhiều biến thể nguy hiểm.
Nên không thể lấy bài thuốc này để phòng ngừa, càng không có công dụng trong điều trị covid mười chín.
Việc sử dụng bài thuốc dân gian trên một cách thường xuyên, liên tục có thể gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Nhiều người quan niệm sai là bài thuốc dân gian không có hại mà không biết rằng không nên dùng thảo dược trong thời gian dài, nhất là khi không biết cơ thể mình thuộc thể nào, hàn nhiệt ra sao.
Cách làm nước gừng chanh sả giúp tăng sức đề kháng.
cách làm nước gừng chanh xả giúp tăng sức đề kháng
50 g gừng, 20 40 g đường phèn, 1 phần tư thìa cà phê muối, chế biến như sau.
Bước 1. Lột bỏ phần vỏ già bên ngoài của sả, cắt bỏ phần lá xanh ở trên rồi rửa sạch, cắt khúc khoảng 7 đến 10 cm. Sau đó đập dập, gừng rửa sạch, giữ nguyên vỏ, cắt lát 0,5 cm rồi đập dập. Chanh rửa sạch, vắt lấy nước cốt, muốn ăn chua có thể thêm khoảng nửa quả nữa.
Bước 2. Cho khoảng 1,5 đến 2 lít nước vào đun, cho đường phèn vào cùng, đun đến khi sôi nước, đường phèn tan hết thì cho sả vào, đun sôi tiếp khoảng 3 cho đến 5 phút rồi cho gừng vào. Đun thêm 1 đến 2 phút và tắt bếp. Lúc này bỏ xuống muối nhỏ đã chuẩn bị vào và để nguội.
Bước 3. Đặt nguyên nồi trên bếp rồi đậy nắp trong 30 phút. Sau đó, bỏ phần xác trong nồi rồi lọc lại phần nước qua dây một lần nữa nhằm loại bỏ phần cặn nhỏ và để nguội.
Bước 4. Sau khi nước gừng và sả nguội hẳn, cho thêm nước cốt chanh vào. Lưu ý điều chỉnh vị nước theo khẩu vị riêng. Nếu thấy chưa đủ ngọt, có thể pha thêm đường, nhưng chú ý không nên ăn quá ngọt, ăn đường nhiều sẽ không tốt.
Nước gừng chanh sả có thể bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh từ 2.
Cho đến 3 ngày. Cách bảo quản sả trong thời tiết nồm.
Những ngày mưa nồm ẩm ướt, các loại gia vị như sả thường ẩm ướt và dính đất bẩn. Do đó khi mua nhiều về cần sơ chế và bảo quản đúng cách.
Trước tiên, cần rửa sạch sả và để ráo nước. Sau đó cắt bỏ phần lá già sâu, cứng, cắt bỏ đoạn đầu và ngọn cây sả.
Có thể cắt sả thành từng khúc, thái nhỏ hoặc để nguyên cây tùy ý và cho vào túi ni lông, ép bớt không khí, đóng mép túi nếu là túi zip và cất vào ngăn đá tủ lạnh để bảo quản.
Phần lá già có thể tận dụng đun cùng vỏ bưởi để thơm nhà.
Những thông tin lan truyền trên mạng về bài thuốc gừng, chanh, sả được dùng để ngăn ngừa hoặc chữa trị COVID-19.
Là không có cơ sở khoa học, chưa có nghiên cứu nào cho thấy những gia vị thực phẩm này có khả năng ức chế virus, bất kể chủng virus nào, đặc biệt là virus nCoV.